Đến trưa ngày hôm nay mùng 4 tháng 7, các bác sĩ tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đang tích cực điều trị cho ba bệnh nhân bị ngộ độc sau khi ăn ấu trùng ve được đào từ dưới đất.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 7, cả ba bệnh nhân này đến nhậu tại một quán trên đường Cao Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, ba bệnh nhân trên đã ăn một số ấu trùng ve do một người bạn gửi đến.
Sau cuộc nhậu, cả ba người trên đều có các biểu hiện nôn ói, chóng mặt và lần lượt phải nhập viện điều trị.
Qua thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán các bệnh nhân bị ngộ độc do ăn ấu trùng ve sầu nên tiến hành điều trị theo phác đồ.
Hiện có hai bệnh nhân sức khỏe đã tạm ổn định, một bệnh nhân xin chuyển viện lên tuyến trên.